Ngày 6 tháng 11, Ủy ban Nhân dân huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng công bố chương trình Mùa hội cỏ hồng Lang Biang năm 2018.
Diễn ra từ ngày 24 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12. Đây là lần thứ hai sự kiện được tổ chức tại Lâm Đồng.
Với mong muốn tạo điểm đến thú vị và giới thiệu thiên nhiên tươi đẹp cao nguyên Lang Biang đến với du khách.
Mùa hội cỏ hồng Lang Biang năm 2018 được tổ chức tại khu vực Hồ Đan Kia.
Suối Vàng, thị trấn Lạc Dương, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Trong khuôn khổ mùa hội diễn ra các chương trình chính như thiên đường cỏ hoa với những không gian lãng mạn trên đồi cỏ hồng tự nhiên.
Cùng những tiểu cảnh đậm chất Tây Nguyên phục vụ du khách tham quan, ghi hình.
Chương trình vó ngựa thảo nguyên cỏ hồng với giải đua ngựa không yên truyền thống của người Cơ Ho.
Và không gian trưng bày giới thiệu những sản phẩm đặc trưng Đà Lạt, Lâm Đồng.
Cuộc thi ảnh nghệ thuật Cỏ Hồng, chủ đề Lang Biang mùa xuân về.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Lạc Dương, mùa hội cỏ hồng Lang Biang sẽ được tổ chức hàng năm.
Nhằm thu hút du khách về với vùng đất chất chứa nhiều giá trị văn hóa truyền thống của cư dân Cơ Ho bản địa.